Do tác động của bão số 12 đã khiến cho hệ thống lưới điện của tỉnh Phú Yên bị tê liệt hoàn toàn.
Trước tình hình trên, điện lực các tỉnh Đắk Nông, Đắk Lắk, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam đã hỗ trợ tỉnh Phú Yên khẩn trương khắc phục.
Theo công ty điện lực Phú Yên, bão số 12 đã quật gãy đổ 641 cột điện.
Trong đó có 384 cột trung áp và 257 cột hạ áp với gần 6 km đường dây bị hư hỏng.
Hơn 2.000 trạm biến áp bị mất điện ngập sâu.
Với sự nỗ lực khẩn trương của ngành điện Việt Nam và tỉnh Phú Yên.
Đến sáng ngày 6 tháng 11, khoảng 50% hệ thống lưới điện đã cơ bản được khôi phục.
Đối với các khu vực hư hỏng nặng còn bị chia cắt bởi nước lũ.
Tổng công ty Điện lực miền Trung đã phải điều động nhiều phương tiện và nhân lực của các tỉnh Đắk Nông, Đắk Lắk, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam đến Phú Yên hỗ trợ.
Trước mắt trong ngày hôm nay mùng 6 tháng 11 sẽ cấp điện trở lại trên các tuyến chính của trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Dự kiến khoảng 5 ngày tới sẽ khôi phục toàn hệ thống điện cung cấp cho các đơn vị hành chính và sản xuất kinh doanh.